Sở Y tế tỉnh Lào Cai cho biết 12 mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân nghi ngờ mắc bệnh viêm phổi cấp.
Gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đều cho kết quả âm tính với virus ncov.
Ngay sau khi có trường hợp nghi mắc ncov, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai đã lấy 12 mẫu xét nghiệm.
Gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Đến ngày năm tháng 2, kết quả xét nghiệm đều cho thấy 12 trên 12 ca âm tính với nCoV.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, các bệnh nhân sẽ được kiểm tra sức khỏe và làm thủ tục xuất viện.
Trong quá trình điều trị, tất cả các trường hợp bệnh nhân và cán bộ y tế tham gia điều trị đều được cách ly.
Toàn bộ chi phí của bệnh nhân sẽ được bảo hiểm y tế và tỉnh hỗ trợ chi trả.